Sáng ngày 6 tháng 4, hơn 100 chuyên gia trí thức, doanh nhân kiều bào đã có buổi gặp gỡ cùng hiến kế cho thành phố Hồ Chí Minh về những giải pháp cụ thể, giải pháp xây dựng thành phố.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh chủ trì buổi gặp mặt.
Ngay sau buổi thảo luận các chủ đề về giáo dục, đô thị và tài chính, lãnh đạo thành phố đã có cuộc gặp mặt với chuyên gia trí thức, doanh nhân kiều bào.
Nhằm ghi nhận những ý kiến đóng góp, đề xuất giải pháp hướng đến xây dựng thành phố Hồ Chí Minh trở thành khu đô thị sáng tạo.
trung tâm thương mại dịch vụ tài chính của cả nước và khu vực, trở thành hạt nhân của cách mạng công nghiệp 4.0. Cái dự án đi ra từ cái thành phố thông minh là rất quan trọng. Họ phải làm thế nào để có kỹ năng quản lý những dự án đó để đạt được cái chất lượng, đạt được cái phạm vi công việc là cái điều quan trọng. Cái gì mình làm nó mới đưa tới một ngân sách, mình hiểu rõ gì mình làm thì nó mới đưa tới một ngân sách đúng đắn và một tiến độ.
Các kiều bào là các nhà khoa học, chuyên gia, doanh nhân đã đóng góp hiến kế cụ thể cho từng hạng mục phát triển quan trọng của thành phố.
Như giải pháp giảm khí thải độc hại cho xe gắn máy đến 60%, cho ô tô đến 98% hay giải pháp vận hành giao thông đô thị bởi dữ liệu và trí tuệ nhân tạo.
Thành phố nên chú trọng phát triển ba chân vạc, ba cái coi như là động lực phát triển chính trong ba khu vực.
Thứ nhất là khu vực trung tâm thành phố Hồ Chí Minh bao gồm Thủ Thiêm.
Khu sân bay hiện hữu, thứ hai là khu vực đô thị đại học và thứ ba là khu đô thị logistics.
Ba cái động lực này nó sẽ giúp chúng ta tạo nên ba cái cộng đồng với tính chất khác nhau và như vậy thì đem lại hiệu quả kinh tế cao nhất.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân ghi nhận và đánh giá cao vai trò của đội ngũ trí thức, doanh nhân kiều bào cũng như những đóng góp cho sự phát triển kinh tế của thành phố.
Hiện nay, Thành phố Hồ Chí Minh đang tập trung xây dựng khu đô thị sáng tạo và trung tâm tài chính.
Thành phố rất cần nguồn lực để phát triển, trong đó sự đóng góp ý kiến của các kiều bào để xây dựng thành phố là rất cần thiết. Nhà nước phải định hướng và cùng với doanh nghiệp, phải làm cùng doanh nghiệp từ cái khâu là quy hoạch, khâu định hướng, lên kế hoạch cũng làm cùng doanh nghiệp và thực thi cũng cùng doanh nghiệp. Nói nôm na là hợp tác công tư, ngay từ khâu quy hoạch đến khâu kế hoạch, đến khâu triển khai, đánh giá kết quả, chia sẻ lợi ích thì phải làm cùng làm cái đó. Mình làm tốt là doanh nghiệp họ đầu tiên tư. Và những hạ tầng, bài học Hà Lan họ nói rằng các công trình hạ tầng công cộng đa chức năng thì nhà nước cần một
Những doanh nghiệp họ cùng bỏ tiền vào làm kết hợp với nó. Nhân dịp này, Thành phố Hồ Chí Minh đã cung cấp thông tin với các kiều bào về cơ chế chính sách kêu gọi đầu tư về khu đô thị sáng tạo.
Trung tâm thương mại dịch vụ tài chính hướng đến một trung tâm thương mại dịch vụ tài chính và khoa học của cả nước và khu vực.